Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra năm 2022.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn có địa chỉ tại tổ 11 phường Nguyễn Thị Minh Khai.
Thành phố Bắc Kạn. Hoàng Văn Linh và Cao Sinh Sáu bị khởi tố và bắt tạm giam.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, Công an tỉnh Bắc Kạn đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Với các hành vi vi phạm liên quan đến hoạt động đào tạo, sát hạch lái xe ô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Qua kết quả điều tra, xác minh có đủ căn cứ để xác định ông Hoàng Văn Linh là giám đốc công ty cổ phần.
Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Kạn đã chỉ đạo việc thu tiền học phí vượt quá quy định.
Của 100 học viên lớp đào tạo sát hạch lái xe ô tô hạng B2 khóa K46.
Thời gian đào tạo từ ngày 26 tháng 4 năm 2022 đến ngày 31 tháng 7 năm 2022.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Văn Linh và Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty.
Đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Trần Quốc Vũ trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Theo điều tra ban đầu, do cần tiền tiêu xài và đánh bạc trên mạng internet.
Nên Vũ đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi, Vũ lên mạng xã hội liên hệ với một đối tượng có tên Nhi Sinh, không rõ nhân thân lai lịch.
Thủ đoạn của Vũ là sau khi lừa thành công sẽ hướng dẫn nạn nhân chuyển tiền vào số tài khoản của Nhi Sinh.
Vũ thỏa thuận trả tiền công cho người có tên là Nhi Sinh 10% số tiền chiếm đoạt được.
Sau đó Vũ lên mạng tải hình ảnh các đồ nội thất, đồ gia dụng rồi mua các tài khoản Facebook ảo để đăng bài bán những vật dụng này lên các hội nhóm.
Sau khi có người nhắn tin hỏi mua, Vũ yêu cầu khách chuyển tiền đặt cọc đến các số tài khoản do Nhi Sinh cung cấp.
Nhận được tiền, Vũ liền chặn liên lạc, chiếm đoạt tiền sử dụng vào việc đánh bạc trên mạng. Do thua cờ bạc trên mạng và nợ nần thì tôi có nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên không gian mạng.
Vào đầu tháng 1 2023 thì có tạo một tài khoản Facebook và tôi đăng bài thanh lý đồ gia dụng trên các hội nhóm game bài và tìm người mua để đặt cọc, và sau khi nhận cọc thì tôi đã chặn các Facebook. Với thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2023 đến nay, Vũ đã lừa hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt trên 7 tỷ đồng.
Hiện vụ án đang được Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật. Sở Giao thông Vận tải thành phố Cần Thơ khẳng định đơn vị này không cấp phép cho doanh nghiệp vận tải Thành Bưởi hoạt động lại. Thông tin trên được đưa ra khi ngày 18 tháng 1, nhiều hành khách từ bến xe trung tâm thành phố Cần Thơ đi thành phố Hồ Chí Minh cho biết là nhà xe Thành Bưởi hoạt động trở lại, kèm theo các quảng cáo hướng dẫn đặt vé, trong khi đây là doanh nghiệp đang bị tạm dừng hoạt động. Trước đó, trong các ngày 9 và 15 tháng 1, fanpage Facebook
Văn bản gửi các cơ quan chức năng để phối hợp xử lý. Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an, từ ngày 11 tháng 1 năm 2024, cùng với lực lượng cảnh sát giao thông cả nước, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đã đồng loạt tổ chức ra quân.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tuần tra kiểm soát bảo đảm trật tự an toàn giao thông và phòng chống tội phạm trên tuyến giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân.
Ghi nhận của phóng viên INTV sau một tuần thực hiện kế hoạch này.
Chốt kiểm tra của lực lượng cảnh sát giao thông Ninh Hòa thuộc phòng cảnh sát giao thông trên quốc lộ 1A.
Chiếc xe này vượt quá tải trọng cho phép hơn 21.
Còn chiếc xe này vượt quá tốc độ 71 trên 60 km một giờ khi di chuyển trong khu vực đông dân cư có giải phân cách giữa.
Sau khoảng hơn 1 giờ đồng hồ làm nhiệm vụ, chốt kiểm tra của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa đã phát hiện và lập biên bản xử lý gần 10 trường hợp các phương tiện ô tô, xe máy vi phạm.
Qua một tuần triển khai kế hoạch cao điểm, trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa đã dừng kiểm soát.
Hơn 1.091 phương tiện, lập biên bản hơn 236 trường hợp vi phạm, phạt tiền ước tính hơn 600 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 67 trường hợp, tước phù hiệu 10 trường hợp xe tải.
Trong các lỗi hành vi vi phạm thì tập trung vào các lỗi hành vi là chạy quá tốc độ quy định.
Ghi nhận qua một tuần đầu tiên ra quân thực hiện cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn và các lễ hội đầu xuân 2024.
Trên cả ba tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức 162 tổ tuần tra kiểm soát, phát hiện và lập biên bản vi phạm 1.056 trường hợp vi phạm, xử phạt hơn 2,42 tỷ đồng.
Tước giấy phép lái xe 114 trường hợp, tạm giữ gần 200 phương tiện các loại.
Cùng với việc tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tập trung các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh với.
Hoạt động của các loại tội phạm trên tuyến giao thông. Từ nay đến Tết thì cái lưu lượng phương tiện giao thông.
Tăng dẫn đến là các nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn giao thông là rất là cao. Thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa vẫn tiếp tục triển khai bám sát địa bàn, bám sát tuyến, tiến hành tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24, 24 trên 7. Các tổ tiến hành tuần tra kiểm soát liên tục, không bỏ trống địa bàn. Ngoài cái công tác về tiến hành tuần tra kiểm soát thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa cũng đã tiến hành các công tác về tuyên truyền và điều tra cơ bản để xác minh rõ các cái tuyến địa bàn có cái lưu lượng phương tiện giao thông tham gia phức tạp.
Và cũng vừa qua thì trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa cũng đã tiến hành là cho 36 chủ doanh nghiệp và hơn 700 lái xe tiến hành ký cam kết không vi phạm về vấn đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Để thực hiện tốt kế hoạch cao điểm này, trong thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa sẽ tăng cường tối đa lực lượng, phương tiện và các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ trong ngày.
Đặc biệt, lần đầu tiên các tổ tuần tra trên dọc tuyến quốc lộ 1A sẽ cập nhật nội dung kiểm tra các phương tiện trên một app của Cục Cảnh sát Giao thông.
Điều này đảm bảo cho việc kiểm tra của tất cả các đơn vị trên tuyến quốc lộ 1A vừa nhanh chóng, hiệu quả, vừa không bị trùng lặp, tạo thuận lợi tối đa cho người tham gia giao thông, góp phần đảm bảo tốt an toàn giao thông, phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết.
Tiếp tục thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Vào lúc 10 giờ sáng qua, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long chủ công phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long bắt quả tang một điểm đá gà ăn thua bằng tiền trên địa bàn phường Thân Hội.
Tổ công tác đã phát hiện tại khu đất trống thuộc khóm Tân Thạnh, phường Tân Hội, thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long có nhiều đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Đội cảnh sát trật tự đã phối hợp bố trí lực lượng bắt quả tang 18 người có liên quan, trú tại các tỉnh Tiền Giang, Đồng Tháp, Kiên Giang và Vĩnh Long.
Ngoài ra tạm giữ nhiều tăng vật phương tiện tại hiện trường gồm 3 con gà, 10 cặp cửa sắt, 20 cuộn băng keo đã qua sử dụng, một cân điện tử, 17 điện thoại di động, 5 xe mô tô và tổng số tiền 131 triệu đồng.
Lửa bốc lên nhanh tại một bãi xe ô tô trên phố Vũ Tông Phan, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội khiến nhiều người dân hốt hoảng.
Vụ cháy lớn kèm theo nhiều tiếng nổ này vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua.
Ngay lập tức lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để khống chế đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, một số xe ô tô đã bị ảnh hưởng, trong đó một xe ô tô 7 chỗ bị hư hỏng nặng.
Rất may là không có thiệt hại về người.
Theo nhận định của một số người dân thì lửa nhiều khả năng xuất phát từ một trong số các xe ô tô được gửi tại đây và nguyên nhân cháy đang được điều tra làm rõ.
Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Khi người người nhà nhà mong chờ một mùa xuân sum họp đoàn viên cùng gia đình.
Thì lực lượng công an vẫn ngày đêm thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Và trong khi làm nhiệm vụ, lại một đồng nghiệp nữa của chúng tôi đã hy sinh.
Đó là Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng Công an xã Tùng Sành, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Vào chiều ngày 17 tháng 1, tổ công tác công an xã Tòng Sành gồm 4 đồng chí do Đại úy Bùi Văn Đức, Phó trưởng công an xã làm tổ trưởng.
Tiến hành tuyên truyền vận động giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo tại hai gia đình ông Hoàng Thông Sài và Hoàng Láo Kiếu, thôn Xéo Tòng Sành, xã Tòng Sành.
Kết quả gia đình ông Kiếu đã tự giác giao nộp một khẩu súng kíp, một nòng súng kíp vào khoảng 14 giờ 30 phút cùng ngày tại khu vực lán sử dụng để trông coi nương rẫy của gia đình ông Sài.
Tổ công tác tiếp tục phát hiện một khẩu súng kíp giấu trong bụi cây gần lán.
Đại úy Bùi Văn Đức trực tiếp thu giữ khẩu súng trên, nhưng do bên trong súng có đạn gây nổ làm đồng chí bị thương tại vùng bụng và ngực.
Đại úy Bùi Văn Đức được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lào Cai và Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an. Tuy nhiên, đã hy sinh vào hồi 21 giờ 50 phút cùng ngày.
Cảm thông, chia sẻ với mất mát lớn lao đối với lực lượng công an tỉnh Lào Cai và gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.
Bộ Công an, Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh, cấp ủy, chính quyền, các ban ngành đoàn thể huyện Bát Xát và nơi cư trú, lãnh đạo Công an tỉnh, công an các đơn vị địa phương và nhiều người dân, bà con thôn xóm đã đến thăm hỏi và chia buồn với gia đình đồng chí Đại úy Bùi Văn Đức.
Liên quan đến việc cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đang điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra vào năm 2022 tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn. Hôm qua.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã thi hành lệnh khởi tố bắt tạm giam đối với hai bị can. Hôm nay tại hai huyện Chợ Đồn và Na Rì, cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai bị can tại công ty này.
Quá trình mở rộng điều tra, ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét nơi ở đối với Dương Quý Hải, trú tại huyện Na Rì và Triệu Đức Văn, trú tại huyện Chợ Đồn.
Đây là hai giáo viên dạy lái xe tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Kạn. Hai đối tượng này bị khởi tố để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc liên quan đến hoạt động đào tạo, sát hạch lái xe ô tô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Phát hiện 252 trường hợp vi phạm, phạt tiền 780 triệu đồng. Đây là con số thống kê sau một tuần ra quân tuần tra kiểm soát liên tuyến bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên tuyến quốc lộ 1 của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị.
Cụ thể, từ ngày 11 đến ngày 17 tháng 1 năm 2024, tổ kiểm tra gồm các đơn vị Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Phòng điều lệnh thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an, Phòng Cảnh sát Giao thông và Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Trị đã bố trí 62 ca tuần tra kiểm soát với 497 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, tiến hành kiểm soát 1.452 phương tiện.
Qua đó phát hiện 252 trường hợp vi phạm, tước giấy phép lái xe 106 trường hợp, tạm giữ 62 phương tiện, phạt tiền 780 triệu đồng. Trong đó 53 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 121 trường hợp vi phạm tốc độ, một trường hợp vi phạm quá khổ và 77 trường hợp vi phạm các quy định khác.
Số liệu vi phạm nói trên cho thấy, mặc dù các cơ quan chức năng đã rất nỗ lực trong tuyên truyền xử lý vi phạm, nhưng việc chấp hành của nhiều người tham gia giao thông vẫn chưa thực sự nghiêm túc và tự giác.
Trong thời gian tới, các lực lượng sẽ tiếp tục bố trí tuần tra kiểm soát liên tuyến trên tuyến quốc lộ 1 qua địa bàn tỉnh, tuyến quốc lộ 9, đường Hồ Chí Minh nhánh đông trong suốt thời điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương, sinh năm 1980, trú tại quận 1 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an.

Nhận được đơn tố cáo, Nguyễn Tấn Phương có hành vi chiếm đoạt số tiền 4,5 tỷ đồng tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 2 tháng 11 năm 2018.
Sau khi tiếp nhận tố giác, cơ quan điều tra đã tập trung thu thập tài liệu chứng cứ, tiến hành triệu tập các đối tượng có liên quan để làm rõ.
Tuy nhiên Phương bỏ trốn. Đến nay kết quả điều tra xác định, vào đầu năm 2018, Phương đưa ra thông tin gian dối với một người đàn ông có nhu cầu mua nhà.
Rằng Phương là chủ sở hữu căn nhà số 42 Huỳnh Tịnh Của, phường 8, nay là phường Võ Thị Sáu, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh và muốn bán với giá 60 tỷ đồng.
Để làm tin, Phương đưa cho người này giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất giả, thể hiện Phương đứng tên chủ sở hữu căn nhà trên nên người này đã đồng ý mua.
Ngày 2 tháng 11 năm 2018, Phương lập một hợp đồng đặt cọc số tiền 4,5 tỷ đồng.
Về việc mua bán căn nhà trên, trong thời gian 15 ngày kể từ ngày ký hợp đồng thì Phương có trách nhiệm.
Sang tên chủ sở hữu thì người mua sẽ trả số tiền 45,5 tỷ đồng, còn lại 10 tỷ đồng người mua sẽ thanh toán khi hai bên ký giấy mua bán tại phòng công chứng.
Đồng thời cùng ngày, hai bên ký kết thêm một vi bằng thể hiện Phương đã nhận số tiền 4,5 tỷ đồng.
Sau khi chiếm đoạt số tiền trên thì Phương bỏ trốn.
Căn cứ kết quả điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Phương về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thực hiện đợt cao điểm bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết Nguyên đán.
Các cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang đã tăng cường kiểm tra chất lượng sản phẩm tại các cơ sở sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Nhằm tuyên truyền, hướng dẫn và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Những cơ sở kinh doanh sản phẩm thịt, cá, bánh kẹo là những địa điểm được lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Giang.
Tăng cường kiểm tra trong những ngày đầu của đợt cao điểm.
Hoạt động này diễn ra đồng loạt trên phạm vi toàn tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát Kinh tế đã chỉ đạo lực lượng chuyên môn tăng cường công tác điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Phát hiện những vi phạm và xử lý nghiêm theo quy định pháp luật và đồng thời có sự phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tăng cường công tác tuyên truyền để người dân nhận thức được những nguy hại của cái vấn đề thực phẩm đối với sức khỏe con người.
Cũng như đảm bảo quyền lợi người tiêu dùng.
Tại cửa hàng kinh doanh tiện ích 24/7 của bà Lê Thị Nguyệt có địa chỉ tại xã Tăng Tiến, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 650 mặt hàng là bánh kẹo, thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ cơ sở này cho biết đã thu mua hàng hóa trôi nổi trên thị trường đưa vào tiêu thụ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 10 triệu đồng.
Chúng tôi đã tập trung.
Tuyên truyền và kiểm tra xử lý một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm về an toàn thực phẩm.
Quá trình kiểm tra thì đã phát hiện một số cơ sở kinh doanh có dấu hiệu vi phạm.
Điển hình là cơ sở kinh doanh tiện ích 24/7.
Quá trình kiểm tra thì cơ sở kinh doanh có vi phạm về kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu.
Còn đây là cửa hàng kinh doanh hải sản tươi sống có địa chỉ tại phường Trần Phú, thành phố Bắc Giang.
Đoàn kiểm tra đã phát hiện một số.
Vi phạm về an toàn thực phẩm như kho đông lạnh thực phẩm không đảm bảo vệ sinh.
Một số thực phẩm không có nhãn mác, cơ sở vi phạm đã bị lập biên bản và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình tôi buôn hải sản tươi sống nhưng tôi sắp xếp đồ nó chưa được ngăn nắp.
Thì bên quản lý thị trường và bên an toàn thực phẩm có nhắc nhở tôi.
Thì tôi cũng cố gắng là làm sạch sẽ và để mang những cái thực phẩm ngon đến người tiêu dùng.
Từ đợt cao điểm đến nay.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Và Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh tích cực kiểm tra an toàn thực phẩm đối với hơn 150 cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tiêu hủy gần 5 tấn thực phẩm đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tạm giữ hơn 7 thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, bánh kẹo không có nguồn gốc xuất xứ, nhập lậu.
Xử lý hành chính 35 vụ với tổng số tiền hơn 200 triệu đồng. Trong đợt cao điểm, Chi cục chăn.
Thú y phối hợp tăng cường phối hợp với phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh để kiểm tra, kiểm soát việc kinh doanh buôn bán.
Bảo quản, vận chuyển các sản phẩm thực phẩm liên quan đến nguồn gốc động vật.
Qua kiểm tra thì cũng phát hiện các lỗi chủ yếu là như thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Thực phẩm bảo quản không đảm bảo điều kiện vệ sinh thú y.
Thực phẩm bẩn, qua đó cũng có phần làm ngăn chặn thực phẩm không đảm bảo an toàn đối với người dân.
Và đảm bảo sức khỏe cho cộng đồng.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng chức năng.
Mà hơn hết là ý thức chấp hành nghiêm pháp luật của các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Thực phẩm sạch an toàn mới tạo nên uy tín và thương hiệu của chính mình.
Bên cạnh đó, mỗi người hãy là người tiêu dùng thông thái trong cuộc đấu tranh đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.